Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 110/2018 quy định về quản lý và tổ chức lễ hội.
Theo đó, lễ hội phải đăng ký trước khi tổ chức, đặc biệt nếu sai lệch về nội dung và giá trị.
Lễ hội sẽ bị tạm ngừng tổ chức. Đây là lần đầu tiên chính phủ có quy định này.
Nghị định quản lý và tổ chức lễ hội gồm 4 chương 24 điều, trong đó bao gồm những quy định chung.
Phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng, giải thích từ ngữ, chính sách của nhà nước về lễ hội.
Nguyên tắc tổ chức lễ hội, quyền và trách nhiệm của người tham gia lễ hội.
Trách nhiệm của cơ quan, đơn vị tổ chức lễ hội, trách nhiệm của ban tổ chức lễ hội, tạm ngừng tổ chức lễ hội.
Trong đó, đáng lưu ý là quy định về tạm ngừng tổ chức lễ hội nếu tổ chức sai lệch về nội dung và giá trị lễ hội. Theo như thống kê, chúng ta có khoảng gần 8.000 cái lễ hội thì đa phần là lễ hội gắn với cộng đồng. Thế mà cái nhu cầu tham gia sinh hoạt các cái lễ hội tín ngưỡng.
trong đó đáng lưu ý là quy định về tạm ngừng tổ chức lễ hội nếu tổ chức sai lệch về nội dung và giá trị lễ hội
Cũng theo bà Hoài, nếu như trước đây chúng ta còn thiếu những biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Thiếu các quy định mang tính pháp lý cũng như các biện pháp mạnh.
Thì đến nay, sau khi nghị định ban hành, các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương các cấp.
Các ban tổ chức lễ hội đã có đầy đủ một hệ thống hành lang pháp lý hỗ trợ.
Tuy nhiên, đối với việc cho tạm ngừng lễ hội, nhiều nhà nghiên cứu tỏ ra băn khoăn.
Bởi nghị định thì đã rõ ràng, nhưng việc tạm ngừng như vậy có làm ảnh hưởng đến tính chất của lễ hội.
Cũng như tâm lý cộng đồng nơi diễn ra lễ hội đó không? Với chúng tôi, qua khảo sát, qua đánh giá và.
Ngày 15 tháng 10 tới, nghị định quy định về quản lý và tổ chức lễ hội sẽ chính thức có hiệu lực.
Sau khi nghị định được ban hành, hành lang pháp lý trong lĩnh vực nhạy cảm này sẽ được thắt chặt với nhiều biện pháp mạnh.
Đáng chú ý là việc phân cấp quản lý ở các địa phương, đặc biệt đối với những lễ hội truyền thống.
Tùy theo quy mô và tính chất ở từng lễ hội.